Hơn 2.000 hộ dân trên địa bàn huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã rơi vào cảnh mất nước sinh hoạt từ ngày 18 tháng 11.
Nguyên nhân là do xí nghiệp cấp nước Mai Sơn đã tạm ngừng cấp nước do ô nhiễm từ các cơ sở sơ chế cà phê.
Theo thông tin từ xí nghiệp cấp nước Mai Sơn, trong các ngày 18 và 19 tháng 11, nguồn nước thô của nhà máy cấp nước Nà Sản bị ô nhiễm.
Nước có mùi hôi khó chịu, chuyển màu đen, không thể sản xuất được.
Đặc biệt, từ 7 giờ 30 phút ngày 19 tháng 11, nguồn nước nặng mùi và màu đen hơn.
Đến ngày 20 tháng 11, nguồn nước vẫn chưa hết mùi và có dấu hiệu ô nhiễm nặng hơn.
Do vậy, nhà máy chưa thể xử lý để cấp nước phục vụ khách hàng.
Theo đánh giá ban đầu, nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm nguồn nước là do nước thải của việc sơ chế cà phê.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Sơn cho biết, trên địa bàn có khoảng 5.000 ha cà phê.
Với trên 30 cơ sở sản xuất nằm rải rác và ở quy mô hộ gia đình.
Nên việc quản lý những cơ sở này gặp không ít khó khăn.
Hiện nay, các ngành chức năng đang tiến hành ra soát tại các điểm sơ chế cà phê ở phía đầu nguồn.
Thuộc các xã Triềng Mung, Triềng Ban để xác định vị trí gây ô nhiễm.
Điều đáng nói là tình trạng ô nhiễm nguồn nước diễn ra mỗi khi cà phê bước vào vụ thu hoạch.
Đã tái diễn nhiều năm nay tại tỉnh Sơn La.
Mặc dù vậy, các cấp chính quyền vẫn chưa có biện pháp xử lý triệt để, dẫn tới đời sống của người dân bị ảnh hưởng.